Một trong những điều dễ nhận thấy nhất của các dự án BOT giao thông là đến nay dù thu hút được một lượng lớn nguồn vốn để đầu tư vào hạ tầng, tuy nhiên vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Doanh thu thu phí thấp xa so với dự kiến và rất khó cải thiện trong ngắn hạn đang đẩy các khoản vay tín dụng quy mô lớn tại nhiều dự án BOT giao thông mấp mé bờ nợ xấu.
Giữa tháng 10 năm 2019, Ngân hàng Nhà nước đã phải có công văn kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép Vietinbank được cơ cấu nợ.
Giữ nguyên nhóm nợ đối với Tổng công ty 36. Đây là khoản tín dụng trị giá 995 tỷ đồng mà Vietinbank đã giải ngân cho Tổng công ty 36.
Để thực hiện dự án BOT quốc lộ 19 trong giai đoạn từ năm 2013 đến năm hai nghìn hai mươi.
Trái với kỳ vọng ban đầu của nhà đầu tư và nhà tài trợ vốn, doanh thu thu phí tại dự án BOT quốc lộ 19 không đạt so với phương án tài chính.
Từ năm 2018 đến nay chỉ đạt.
87%. Năm vừa qua chúng tôi phải bù lỗ là 160.

Và tiếp tục tới đây nếu cái này không được xác định lại thì 36 không biết lấy tiền ra để trả cả gốc lẫn lãi.
Hiện nay là doanh nghiệp cực kỳ khó khăn.
Điều đáng quan ngại là tình hình tài chính tại dự án BOT quốc lộ 19 vẫn tiếp tục u ám do lưu lượng phương tiện qua lại trên tuyến đường từ Tây Nguyên xuống vùng duyên hải Nam Trung Bộ.
Thấp rất xa so với dự báo trong phương án tài chính.
Bên cạnh đó, việc doanh nghiệp dự án không được phép tăng mức phí sử dụng đường bộ.
Dù đây là điều khoản được xác lập trong hợp đồng BOT đã ký với cơ quan nhà nước có thẩm quyền, cũng khiến tình trạng hụt thu càng thêm trầm trọng.
Dự án BOT quốc lộ 19 vẫn còn khá may mắn khi nhận được sự hỗ trợ từ ngân hàng cho vay là Vietinbank.
Trên thực tế, tại một số dự án, nhà tài trợ vốn đã thẳng tay đánh tụt nhóm nợ tín dụng do không thanh toán các khoản lãi gốc đúng hạn.
Cụ thể là BOT cải tạo quốc lộ 18 đoạn Bắc Ninh Uông Bí đã bị Vietinbank chuyển sang nợ xấu khoản tiền 1.419 tỷ đồng.
Hai dự án khác bị chuyển từ nợ nhóm 1 sang nợ nhóm 2 là dự án BOT quốc lộ 38 dư nợ 1.100 tỷ đồng của SHB.
Dự án BOT Thái Nguyên chợ mới dư nợ 2.548 tỷ đồng của nhóm 3 ngân hàng là Techcombank, Bảo Việt Bank và HD Bank.
Từ đầu năm 2019 đến nay, tỷ lệ nợ xấu dư nợ tín dụng đối với các dự án BOT, BT giao thông đã bắt đầu tăng nhanh.
Thời điểm ngày 30 tháng 6 năm 2019, tỷ lệ này là 2,1.
trong khi từ năm hai nghìn mười năm
Đến 2018, tỷ lệ này chỉ dưới 0,1%, chủ yếu là do doanh thu thu phí không đạt như dự kiến.
Trong báo cáo gửi Quốc hội mới đây, Ngân hàng Nhà nước cho biết là đến cuối năm 2000.
Các dự án BOT trên toàn quốc đang vay 110.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý là nhiều dự án BOT đã hoàn thành đi vào khai thác nhưng doanh thu không đạt như phương án tài chính ban đầu.
Vì vậy, hiện có 53.000 tỷ đồng dư nợ tín dụng có nguy cơ phải cơ cấu nợ.
Phát sinh nợ xấu cho các ngân hàng thương mại.
Đây được xem là một trong những hệ lụy lớn về kinh tế đối với các dự án BOT hiện nay.
Dự án BOT Thái Nguyên chợ mới hoàn thành và đi vào khai thác từ đầu năm 2018.
Theo phương án tài chính ban đầu của dự án này sẽ có hai trạm thu phí với tính toán thu được là 600 triệu đồng mỗi ngày.
Tuy nhiên, từ khi đi vào khai thác đến nay, nhà đầu tư chỉ thu được một trạm đặt trên tuyến đường mới Thái Nguyên Chợ Mới.
Và chưa kể thu phí ở trạm đặt trên quốc lộ 3 cũ.
Vì thế doanh thu chỉ đạt khoảng 60 triệu đồng một ngày.
Dù mỗi tháng nhà đầu tư chỉ thu được gần 2 tỷ đồng nhưng lại phải trả ngân hàng gần 20 tỷ đồng.
Việc vỡ nợ của BOT Thái Nguyên Chợ Mới đang hiện hữu.
Phương án tài chính ban đầu thì kể cả bây giờ có thu được nữa thì nó cũng chỉ được khoảng 50% phương án tài chính.
Còn bây giờ chỉ thu một trạm thì được khoảng 10% hoạt động tài chính.
Thiệt hại thì rất chi là lớn.
Dự án BOT đầu tư xây dựng công trình.
Cải tạo nâng cấp quốc lộ 91 Cần Thơ An Giang có tổng mức đầu tư hơn 1.700 tỷ đồng với hai trạm thu phí T1 và T2.
Trạm T1 thu phí ổn định từ năm 2016, trạm T2 bắt đầu thu từ năm 2017.
Tuy nhiên do bất cập vị trí đặt trạm nên người dân phản ứng gay gắt khiến nhà đầu tư phải dừng thu phí từ tháng 5 năm.
Dự án này đã hoàn toàn vỡ phương án tài chính, thua lỗ.
Đối với dự án là tổng.
Cái giá trị đầu tư là 1.720.
Thời gian vừa rồi là doanh thu một tháng là hơn 10 tỷ.
Lãi vay mà chúng tôi phải trả là cũng khoảng 10,5 tỷ đồng một tháng.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại là chúng tôi lỗ trên trăm tỷ.
Chưa đủ cái tiền để trả gốc cho ngân hàng.
Và toàn bộ số tiền mà lợi ích từ cái vốn chủ sở hữu là 282 tỷ đồng.
Của chủ đầu tư bỏ ra để đầu tư cho cái dự án này là khoảng, trong phương án tài chính là dự kiến là khoảng từ 12 đến 15 năm sau mới thu được về.
Như vậy là phải ghi số âm cho chủ đầu tư từ nay đến khoảng gọi là 12 đến 15 năm sau.
Dự án BOT Cai Lậy Tiền Giang, tỉnh Tiền Giang dù hoàn thành và đưa vào khai thác từ năm 2000.
Thế nhưng chỉ thu được ít ngày, trạm thu phí Cai Lậy đã phải dừng thu phí cho đến nay.
Theo chủ đầu tư, họ đã phải lỗ hơn 130.
Tỷ đồng trong 2 năm qua và nguồn tín dụng vay ngân hàng của dự án này đã trở thành nợ xấu.
Bộ Giao thông Vận tải thừa nhận thua lỗ của nhà đầu tư dự án này.
Thế nhưng vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn trong việc tháo gỡ.
Để cái kéo dài mà lỗ 130 tỷ rồi họ cùng doanh nghiệp, cùng là ngân hàng cũng đi vay.
Mà nếu để tình trạng mà ngân hàng cho xem đây là nợ xấu, cho xem đây là doanh nghiệp không có khả năng để trả lại.
Thì ảnh hưởng rất lớn đến cái ngành nghề và sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp khác.
Vấn đề ở đây là gì? Nhà.
Ngân hàng, nhà đầu tư với ngân hàng phải đảm bảo được là đàm phán theo nguyên tắc đảm bảo quy pháp luật.
Không đặt điều kiện mà nó thiếu hoặc là không phù hợp với quy định pháp luật.
Đây là một trong những nguyên tắc phải đảm bảo.
Muốn gì thì gì nhưng mà phải đúng quy định pháp luật.
Phía ngành ngân hàng thì cũng cam kết đảm bảo đủ vốn để cho cái dự án này để triển khai.
Ngay từ bây giờ thì Vietinbank là nhà đầu tư.
Dẫn đầu đây để kêu gọi hợp vốn với BIDV và Việt Agribank.
Thì đàm phán hợp đồng tín dụng theo các cái khung khổ như thế này.
Khi mà chúng ta ký được cái quyết định giao vốn của nhà nước.
Thì các đồng chí ký được cái hợp đồng gì tín dụng, đúng không?
Và chúng ta sẽ triển khai ngay.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải mới đây cho thấy.
Trong 61 dự án bot do bộ này quản lý.
Có doanh thu thực.
Thấp hơn dự báo như trạm bot hầm đèo Cả.
Bot Hà Nội Bắc Giang, Pháp Vân Cầu Rẽ.
Quốc lộ 38, tuyến tránh thành phố Phủ Lý.
Quốc lộ 5, quốc lộ 1 đoạn qua Quảng Nam.
Đáng chú ý có 37 dự án BOT phải tăng phí từ 12 đến.
Theo lộ trình cam kết trong hợp đồng.
Nhưng đến nay vẫn không được tăng phí.
Và theo lộ trình đến năm 2021 sẽ có 9 dự án trong số này.
Bị phá vỡ phương án tài chính.
Và chắc chắn hàng nghìn tỷ đồng sẽ tiếp tục trở thành nợ xấu của ngân hàng.
Việc vỡ phương án tài chính, doanh thu không đạt như dự kiến.
Cũng như yêu cầu giảm miễn phí mất an ninh ở một loạt các dự án BOT.
Đã khiến nhiều khoản vay ngân hàng của các dự án này chuyển thành nợ xấu.
Các nhà đầu tư mong muốn tháo gỡ khó khăn để các dự án BOT bảo đảm phương án tài chính.
Bảo đảm nguồn thu để trả nợ ngân hàng.
Thế nhưng vấn đề này vẫn chưa thể xử lý một cách dứt điểm.
Điều mà các nhà đầu tư BOT lo lắng không chỉ là việc trả nợ các dự án đã hoàn thành.
Mà còn liên quan đến khơi thông nguồn tín dụng cho các dự án mới.
Nhất là các dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam sắp tới.
Lâu nay thực hiện các dự án BOT đều theo quy định của Nghị định 63.
Về luật đấu thầu và lựa chọn nhà thầu, Nghị định 35 về mức thu phí bot.
Nhiều nhà đầu tư BOT cho rằng quy định của các nghị định đã điều chỉnh rất lớn.
Đến nội dung các hợp đồng bot, trong đó mức phí bot không được tăng theo lộ trình như hợp đồng.
Đã khiến sự điều chỉnh tăng năm thu ở các dự án này gây ra những nghịch lý.
Về quy định cho vay của ngân hàng. Doanh nghiệp cảm thấy cô đơn. Bản thân không phải 36 mà nhiều doanh nghiệp chết. Và cụ thể đồng chí thống đốc ngân hàng nhà nước báo với Quốc hội là 53.000 tỷ là trở thành nợ xấu. Đây chính là cái.
Thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho thấy.
Các dự án bị giảm doanh thu lớn so với phương án tài chính.
Là BOT Thái Nguyên chợ mới giảm 88%, BOT cầu Hạc Trì giảm 57%.
Bot quốc lộ 38 giảm 53%, bot quốc lộ 2 đoạn tránh thành phố Vĩnh Yên giảm 48.
Bot quốc lộ 1 qua Bình Định giảm 35%, BOT quốc lộ 1 qua Quảng Ngãi giảm 33%.
Sự sụt giảm doanh thu BOT theo phân tích của nhiều chuyên gia.
Chính là do phương án tài chính ban đầu của dự án đã không được tính toán cụ thể.
Sát thực tế và rủi ro về hụt thu là điều đương nhiên.
Về phương án tài chính là phải tính toán một cách hết sức cẩn trọng.
Với nhiều những cái đầu vào mà từ phương án tài chính thường khi ký kết hợp đồng.
Là phải nhận dạng được đầy đủ những cái rủi ro có thể xuất hiện ra.
Tôi nói ví dụ như là cái lưu lượng xe đi dự báo là 8.000 xe ngày đêm.
Nhưng thực chất nó không thể là 8.000 xe.
Trước đây chúng ta có thể dự kiến rằng cái phương án sẽ có những cái khu kinh tế phát triển.
Nhưng vì sao không xuất hiện khu kinh tế phát triển đấy?
Cho nên những cái rủi ro về cái phát triển kinh tế.
Thường xuyên là cái thách thức rất lớn khi các nhà đầu tư lập cái phương án tài chính cho các dự án này.
Cái việc huy động từ nguồn nào thì cũng không phải là.
Theo quan điểm của tôi thì nó chỉ là mang ý nghĩa là hạch toán và tạo nguồn từ phía cơ quan quản lý nhà nước thôi.
Nhưng mà khi mà đưa vào dự án PPP thì chúng ta đã phải có cái dự án.
Đã phải có cái nguồn đó ngay từ đầu.
Để tránh những trường hợp mà chúng ta đưa vào những cái nguồn dự kiến là chúng ta sẽ thu trong tương lai.
Nhưng trên thực chất thì cái nguồn thu tương lai đấy chưa chắc nó đã được đảm bảo.
Thì nó sẽ lại dẫn đến một việc là không phải nhà đầu tư không thực hiện được cái cam kết của mình.
mà chính cơ quan quản lý nhà nước không thực hiện được cam kết của mình
Thì đấy cũng là một cái rủi ro rất lớn đối với dự án PPP.
Và trong trường hợp đó thì trong nhiều trường hợp nhà đầu tư là khi mà kêu lên được để mà xử lý được cái vấn đề.
Thì mọi việc nó đã đi quá xa rồi.
Năm 2020, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục siết chặt kiểm soát tín dụng.
Đối với các lĩnh vực rủi ro.
Như bất động sản, chứng khoán và các dự án đầu tư BOT.
Định hướng này vừa được Ngân hàng Nhà nước đưa ra trong buổi họp gần đây.
Phát tín hiệu cho thấy các ngân hàng thương mại sẽ tiếp tục chặt tay.
Trong việc xem xét cho vay các dự án có nguy cơ rủi ro như các dự án BOT giao thông.
Hạn chế cho vay đầu tư bất động sản BOT.
Nhiều ngân hàng thương mại đã chuyển hướng đẩy mạnh cho vay sản xuất kinh doanh.
Các doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Riêng tín dụng cho lĩnh vực nông nghiệp nông thôn tăng trưởng mạnh.
Chiếm khoảng 1/4 tổng vốn cho nền kinh tế. Đầu tư các mô hình khi không được quản trị rủi ro một cách chất lượng thì sẽ dẫn đến những.
Chủ trương siết chặt vốn vay vào các dự án rủi ro đã được thực hiện từ vài năm nay.
Nhằm hạn chế tình trạng chủ đầu tư tay không bắt giặc.
Tức là phụ thuộc quá nhiều vào vốn vay ngân hàng để đầu tư.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ nợ xấu.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước nhấn mạnh là sẽ tiếp tục siết chặt hoạt động cho vay ngoại tệ.
Để hạn chế đô la hóa.
Mục tiêu tăng trưởng tín dụng năm 2020 cũng chỉ quanh 14%. Tôi cũng đã cân nhắc rất là kỹ lưỡng về các cái mức tăng trưởng tín dụng làm sao mà phù hợp với cái nhu cầu phát triển của nền kinh tế, nhưng mà vẫn phải đảm bảo được cái yêu cầu quản lý hoạt động của các tổ chức tín dụng, là mở rộng tín dụng phải đi đôi với hiệu quả. Cái khoản mục mà có hệ số rủi ro cao mà cái đòi hỏi nhu cầu vốn nhiều ấy thì đã.
ngân hàng nhà nước nhấn mạnh là sẽ tiếp tục xếp chặt hoạt động cho vay ngoại tệ
Quy định có các giải pháp để ngăn chặn cái việc nợ xấu phát sinh mới.
Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định là sẽ áp dụng nhiều biện pháp ổn định mặt bằng lãi suất.
Đặc biệt cho vay, không loại trừ việc giảm các mức lãi suất điều hành như năm 2019.
Vâng, như vậy là việc siết chặt của các ngân hàng nhằm giảm thiểu rủi ro tiếp tục là một thách thức với các nhà đầu tư.
Trong khi các phương án tài chính dự án gắn với hành lang pháp lý từ các nghị định thông tư hiện nay.
Để thực hiện các dự án BOT đang còn nhiều bất cập và hệ lụy rõ nhất là vỡ phương án tài chính, gây ra nhiều rủi ro.
Nhất là nguy cơ nợ xấu cho các tổ chức tín dụng.
Hiện nay, phía Bộ Giao thông Vận tải cũng như các bộ ngành liên quan đến các dự án BOT đang chờ đợi luật hợp tác công tư PPP ra đời.
Theo họ thì luật PPP sẽ có thể chấm dứt được tình trạng rủi ro, thua lỗ ở các dự án BOT.
Và sẽ là một lá chắn có thể phòng vệ được những khoản nợ xấu mà các dự án này đưa lại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.